các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hà Nội đã triển khai đồng bộ hệ thống dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 tại 168 phường trên địa bàn thủ đô.
Dịch vụ này cho phép người sử dụng điền và gửi trực tuyến các mẫu văn bản đến cơ quan, tổ chức cung cấp dịch vụ.
Các giao dịch trong quá trình xử lý hồ sơ và cung cấp dịch vụ được thực hiện trên môi trường mạng.
Có nghĩa là từ nay người dân thủ đô chỉ cần ở nhà là đã có thể đăng ký nhiều thủ tục hành chính.
Sẽ là hai nội dung chính mà chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Nhưng mà trước tiên hãy cùng chúng tôi điểm lại những tin tức của thủ đô Hà Nội trong tuần qua. Sáng ngày 12 tháng 8, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy
Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng các đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội ứng cử tại đơn vị bầu cử số 8 đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Ba Vì. Tại buổi tiếp xúc, trước những vấn đề được cử tri huyện Ba Vì phản ánh như những bất cập trong đầu tư du lịch, đấu giá quyền sử dụng đất, nâng cao hiệu quả sử dụng đất nông, lâm trường, tình trạng ô nhiễm môi trường quanh bãi rác Xuân Sơn.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đã thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội tiếp thu ý kiến của các cử tri.
Đồng thời khẳng định trong phạm vi quyền hạn của mình sẽ chỉ đạo các cơ quan của thành phố tập trung giải quyết.
Chiều ngày 9 tháng 8, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã thông tin về mức thu học phí.
Đối với giáo dục mầm non phổ thông công lập năm học 2016-2017. Theo đó.
sở giáo dục và đào tạo hà nội xây dựng mức tăng học phí năm học hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Đối với vùng thành thị tăng 20.000 đồng, nông thôn tăng 10.000 đồng.
miền núi tăng thêm hai đồng so với năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết việc tăng học phí sẽ là một hình thức giúp giảm lạm thu.
Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ tổ chức các đoàn đi kiểm tra vào đầu năm học để nếu phát hiện sai phạm sẽ xử lý.
Ngày 9 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã.
Công bố danh sách các công ty, đơn vị trồng cây xanh bị bật gốc trong cơn bão số 1 vừa qua.
Lộ ra còn nguyên bọc nhựa, ni lông gây xôn xao dư luận.
Cụ thể, cây trồng tại đường Nguyễn Văn Trỗi, Hà Đông do chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án Mỗ Lao.
Đơn vị thi công là công ty trách nhiệm hữu hạn công viên cây xanh Hà Đông.
Cây trồng tại đường Trần Phú, Hà Đông, chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án quận Hà Đông.
Đơn vị thi công là công ty trách nhiệm hữu hạn công viên cây xanh Hà Đông.
Cây trồng tại đường Dương Đình Nghệ, quận Cầu Giấy, chủ đầu tư Ban Quản lý Dự án quận Cầu Giấy.
Đơn vị thi công là liên danh UDIC và Lidex 2.
Dự án được hoàn thành năm 2010, dịp 1.000 năm Thăng Long Hà Nội.
Hiện toàn bộ số cây mới trồng bị đổ đã và đang được các đơn vị quản lý cây xanh giữ lại chăm sóc.
Thưa quý vị, xây dựng nông thôn mới được coi là một đích đến để bất cứ một địa phương nào cũng cần phấn đấu.
Hiện nay cả nước vẫn đang cùng nhau thi đua thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia này với nhiều thành tựu đạt được.
Tuy nhiên, đằng sau sự thành công của nông thôn mới là một khó khăn cần được tháo gỡ và nhìn nhận vào thực tiễn chính là vấn đề nợ đọng trong xây dựng cơ bản.
Hà Nội mới có Đan Phượng là huyện đầu tiên cán đích nông thôn mới và sau Đan Phượng là Thanh Trì.
Câu chuyện chúng tôi muốn nói ngày hôm nay đó chính là huyện Thanh Trì đã cán đích nông thôn mới trước 2 năm so với kế hoạch và huyện không nợ đọng tiền xây dựng cơ bản.
Vĩnh Quỳnh là một trong những xã đã về đích nông thôn mới của huyện Thanh Trì.
Đường làng ngõ xóm sạch đẹp khang trang là điều đáng ghi nhận của tập thể chính quyền và nhân dân xã Vĩnh Quỳnh.
Thế nhưng vào thời điểm cách đây 3 năm, xây dựng nông thôn mới đối với Vĩnh Quỳnh tưởng như khó có thể làm được.
Do đặc thù là xã thuần nông.
Đời sống của người nông dân còn rất nhiều khó khăn, thu nhập bình quân thấp so với mức trung bình.
Vì vậy, Đảng bộ nhân dân xã Vĩnh Quỳnh đã xác định xây dựng nông thôn mới phải xuất phát từ thực tế phát triển của địa phương.
Không đốt cháy giai đoạn hay chạy theo bệnh thành tích.
Làm đường giao thông nông thôn là một trong những tiêu chí mà xã trăn trở nhất, bởi giao thông của xã không được quy hoạch đồng bộ.
Nhưng bằng sự quyết tâm của mình, các cán bộ huyện, xã đã đi từng nhà vận động, tổ chức họp dân.
Để bàn bạc, tuyên truyền, thậm chí đã có hơn chục cuộc họp được diễn ra trên cơ sở tôn trọng, lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Xã Vĩnh Quỳnh đã nhận được sự đồng thuận cao.
Trong cái việc mà xây dựng nông thôn mới quả thật nó cũng không dễ dàng, rất khó khăn đối với người dân.
Sau đó khi mà dân đồng thuận, đối với người dân chúng tôi đóng góp để cho ban xây dựng nông thôn mới làm cái con đường.
Giờ phút này chúng tôi cũng rất là tự hào.
Khi mà đã được xây dựng nay đã hoàn thành.
Xây dựng nông thôn mới, đường rất là khang trang sạch đẹp và cảnh quan môi trường, đường làng ngõ xóm là bây giờ đảm bảo rất là sạch sẽ, khang trang.
Đối với người dân chúng tôi rất tự hào.
Được nhà nước và huyện và xã để trợ cấp cho nguyên vật liệu để chúng tôi làm một con đường nông thôn mới.
Thì đến giờ phút này là được con đường đấy là cũng khang trang sạch đẹp.
Hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Là một đích đến mà bất cứ địa phương nào cũng muốn phấn đấu để đạt được.
Thế nhưng, đằng sau nông thôn mới luôn là nỗi lo lắng của một số xã, huyện, đó là nợ đọng xây dựng cơ bản.
Mặc dù là một xã xuất phát điểm thấp, nhưng do có sự học hỏi kinh nghiệm của những địa phương khác đi trước.
Xã đã xác định xây dựng nông thôn mới, tiêu chí nào dễ làm trước, khó làm sau.
Quan trọng là biết lắng nghe ý kiến, nguyện vọng của nhân dân, thực hiện đúng dân biết, dân làm, dân bàn, dân kiểm tra.
Vì vậy mà mức đóng góp tiền của làm đường giao thông nông thôn không là gánh nặng hay sự lo lắng của người dân.
Chúng tôi có một cái mà kinh nghiệm của chúng tôi làm đó là từng ngõ xóm chúng tôi họp bàn trong bà con nhân dân.
Và lấy nhân công lao động là của tổ nhóm thợ, của cái xóm đó, của cái thôn đó và của cái ngõ đó đứng ra và làm, thẩm duyệt kinh phí nhân công máy móc là từng này.
Và bà con đứng ra nhận là thấp hơn rất nhiều.
Thế và khi mà tổ nhóm thợ và nhân dân mà đứng ra làm và cử ra ban kiến thiết, ban thu tiền, và khi ngõ xóm nào thu được tiền thì bắt đầu là mới báo ủy ban để đưa vật tư vật liệu về.
Từ kinh nghiệm xây dựng nông thôn mới phải căn cứ vào tình hình thực tiễn của địa phương, nên mặc dù còn nhiều khó khăn nhưng xây dựng thành công nông thôn mới.
Xã Vĩnh Quỳnh cũng không nợ đọng tiền xây dựng cơ bản.
Đây là một trong những điều rất đáng ghi nhận của Đảng bộ, chính quyền xã trong quá trình thực hiện mục tiêu quốc gia.
Đối với cái thành công về công tác xây dựng nông thôn mới, trong đó có một cái nội dung rất là quan trọng, đó là không nợ đọng cơ bản.
Thì chúng tôi có một số nguyên nhân như sau.
Cái thứ nhất đó là khi chúng ta làm thì chúng ta phải họp dân.
Họp bao giờ mà nhân dân.
Thật đồng thuận và nhân dân thật hiểu rồi phân tích.
Chưa biết chỗ nào thì chúng ta phải phân tích cho nhân dân.
Có những ngõ xóm chúng tôi phải họp trên dưới 10 lần.
Nhưng cái hiệu quả nữa là cái việc mà nhân dân đóng góp càng hạn chế là càng tốt.
Hạn chế nhưng mà hiệu quả và chất lượng.
Cũng như xã Vĩnh Quỳnh, tại thời điểm hiện tại, xã Hữu Hòa cũng đã hoàn thành chương trình xây dựng nông thôn mới.
Và cũng không có tình trạng nợ động xây dựng cơ bản.
Để có được sự thành công như ngày hôm nay, đó là nhờ xã đã có nhiều cách làm hay.
Tạo ra sự đồng thuận trong nhân dân.
Trước khi triển khai các công việc xây dựng nông thôn mới, xã đều bàn bạc, thảo luận.
Họp với cấp ủy tri bộ, rồi tổ cụm dân cư, sau đó triển khai tới nhân dân.
Và cam kết là khi có tiền của nhân dân đóng góp sẽ triển khai những tuyến đường theo ý của người dân.
Được sự đồng tâm hợp lực và đoàn kết của.
Nhân dân ủng hộ và đóng góp thì chương trình nông thôn mới nay đã được hoàn thiện, nhất là cái ao và các đường làng ngõ xóm.
Mọi người dân đều ủng hộ, đều phấn khởi, thấy được sự tiến triển của xã nhà, sự quan tâm của nhà nước.
Từ từ ngày làm được cái đường nông thôn mới và cái ao cá Bác Hồ này rất là đẹp.
Bà con ai phấn khởi và rất là đồng tình ủng hộ.
Cá nhân tôi và gia đình chúng tôi, gia đình nào cũng đóng góp đầy đủ mọi chính sách của Đảng, Nhà nước giao.
Để đi đến đích thành công của quá trình.
Xây dựng nông thôn mới, mỗi xã đều có những cách làm phù hợp với thực tiễn và tình hình địa phương.
Trong đó có bài học kinh nghiệm được rút ra từ những xã đã thực hiện trước.
Để từ đó, mỗi địa phương sẽ tìm ra được cách làm hay cho riêng mình.
Bài học kinh nghiệm của chúng tôi rút ra đối với trong xây dựng nông thôn mới đó là trong cái việc.
Đầu tiên là công tác chỉ đạo của Đảng, là chỉ đạo sát sao và quyết liệt.
Thứ hai là đối với cơ quan tổ chức thực hiện.
Là Ủy ban nhân dân xã, rồi các ban quản lý, tiểu ban quản lý phải làm tốt công tác tuyên truyền vận động.
Và giải thích, đồng thời nữa là nói đi đôi với làm để người dân nhìn thấy và sẵn sàng thực hiện.
Tích cực là phổ biến các cái mô hình mà chúng tôi học hỏi được để người dân nhìn thấy và tham quan thấy để triển khai và không vấp phải những cái vấn đề nợ đọng như hiện nay.
Từ bài học thực tế trong xây dựng nông thôn mới của huyện Thanh Trì cho thấy kinh nghiệm.
Về xây dựng nông thôn mới cốt lõi là ở lòng dân.
Cán bộ huyện, xã phải biết lắng nghe ý kiến của nhân dân, cùng nhân dân bàn bạc và thực hiện.
Quan trọng là để nhân dân tham gia vào quá trình này.
Bởi xây dựng nông thôn mới, nhân dân chính là chủ thể được hưởng thụ đầu tiên.
Như thế, người dân sẽ có sự nhận thức về trách nhiệm.
Để không có nợ đọng xây dựng cơ bản, đó là chúng tôi ưu tiên trong 19 tiêu chí thì những tiêu chí mà không cần dùng đến nhiều về vốn, không cần nhiều đến dùng đến nhiều về cái nguồn lực về tiền.
Thì chúng tôi tập trung tuyên truyền vận động nhân dân để hoàn thành các cái tiêu chí đó.
Thứ tư là trong cái quá trình mà quản lý điều hành ngân sách về góc độ chỉ đạo của huyện thì chúng tôi cũng điều hành ngân sách là linh hoạt trên cơ sở các quy định của luật ngân sách.
Nhưng mà linh hoạt để tạo thuận lợi cho Ủy ban nhân dân các xã trong quá trình thực hiện các công tác liên quan đến cái đầu tư xây dựng cơ bản.
Ví dụ như là Ủy ban nhân dân huyện đối với lại theo quy định 16 của thành phố thì có những cái phần mà thuộc cái nhiệm vụ chi của thành phố.
Thì trong khi mà thành phố thì chưa có.
Cái việc là cấp cái số mà thuộc nhiệm vụ chi thành phố thì chúng tôi đã sử dụng ngân sách của huyện để có tạm ứng cái phần mà thuộc nhiệm vụ chi của thành phố.
Và sau khi thành phố mà có cái cấp cho huyện thì chúng tôi sẽ hoàn ứng lại khoản này vào ngân sách của huyện.
Sự thành công trong xây dựng nông thôn mới của huyện Thanh Trì chính là thành công của bài học về huy động sức dân, lòng dân.
Có thể nói, đây là một trong những thành công lớn nhất của huyện.
Và để có được thành công này là do có sự nỗ lực phấn đấu không ngừng của.
Cấp ủy chính quyền cùng nhân dân trong huyện.
Trước khi bắt tay vào thực hiện đề án xây dựng nông thôn mới, huyện đã tự biết lượng sức mình, đánh giá chi tiết khả năng hoàn thành các tiêu chí.
Chú trọng các biện pháp hoàn thành các tiêu chí về nâng cao thu nhập cho người dân, rà soát, cân đối nguồn lực từ các nguồn theo quy định như nguồn thu tiền sử dụng đất.
Nguồn đóng góp đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, huy động sức người, sức của để tạo nguồn lực đầu tư cho xây dựng cơ bản.
Sau khi cân đối khả năng huy động các nguồn lực rồi mới triển khai thực hiện các tiêu chí xây dựng cơ bản.
Đối với các dự án được đầu tư xây dựng từ ngân sách, không huy động được nguồn đóng góp trong nhân dân như quy hoạch đường giao thông nông thôn đến trung tâm xã.
Xây dựng trụ sở đều được huyện thông qua và chỉ khởi công công trình khi đã cân đối được nguồn vốn và khả năng huy động vốn.
Câu chuyện huyện Thanh Trì cán đích nông thôn mới trước 2 năm so với kế hoạch và không nợ đọng.
Rất xứng đáng là một trong những huyện đi đầu.
Trong cách làm hay về xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị, từ ngày 10 tháng 8, thành phố Hà Nội đã triển khai đồng bộ hệ thống dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 tại 168 phường trên địa bàn thủ đô.
Dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 cho phép người sử dụng điền và gửi trực tuyến các mẫu văn bản đến cơ quan.
Tổ chức cung cấp dịch vụ.
Các giao dịch trong quá trình xử lý hồ sơ và cung cấp dịch vụ được thực hiện trên môi trường mạng.
Điều này có nghĩa là từ nay người dân thủ đô chỉ cần ở nhà là đã có thể đăng ký nhiều thủ tục hành chính.
Chỉ cần một chiếc máy tính kết nối mạng internet, truy cập vào cổng thông tin dịch vụ công trực tuyến Hà Nội.
Điền đầy đủ các thông tin là người dân đã có thể hoàn tất việc đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử.
Đăng ký thường trú.
Từ ngày mười tháng 8, dịch vụ trực tuyến công mức độ 3 đã được áp dụng tại tất cả các phường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Điều này đồng nghĩa với việc từ nay chỉ cần ngồi ở nhà là người dân thủ đô đã có thể hoàn thành rất nhiều loại giấy tờ.
Mà không cần đến các phường làm việc như trước và chỉ phải đến các phường một lần để thanh toán lệ phí nếu có và nhận kết quả.
Thủ tục hành chính đây rất đơn giản và gọn nhẹ, hướng dẫn nhiệt tình.
Chúng tôi đến làm việc tôi rất thấy hài lòng. Tôi đi giảm được cái thời gian đi lại cho người dân.
Tôi thấy rất là nhanh, tôi không cần phải đi qua nhiều cửa và tôi cảm thấy rằng là chỉ cần có vài phút tôi có thể làm thủ tục nhanh được.
Không mất nhiều thời gian của tôi.
Để cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, những năm gần đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết liệt chỉ đạo.
Để triển khai theo định hướng xây dựng hệ thống nền tảng thống nhất, bao gồm cổng.
dịch vụ công trực tuyến kết nối với hà nội
Công trực tuyến kết nối với hệ thống một cửa điện tử và xử lý chuyên môn nghiệp vụ.
Trước đó, vào năm 2015, thành phố đã chọn hai quận Long Biên và Nam Từ Liêm triển khai thí điểm ở cấp phường.
Trước tiên là cung cấp dịch vụ thuộc lĩnh vực tư pháp, liên thông thủ tục hành chính với công an và bảo hiểm xã hội.
Chỉ tính từ đầu năm nay, đã có hơn 3.000 hồ sơ được giải quyết theo thủ tục trực tuyến tại hai quận này.
Một phần này, một nào đấy thì nhân viên chúng tôi cảm thấy là cái công việc ban đầu là cũng tương đối khó khăn.
Nhưng mà sau khi được sự động viên, quan tâm của lãnh đạo quận cũng như là Ủy ban nhân dân phường.
Thì chúng tôi động viên nhân viên của mình để tiếp tục làm.
Và mục đích cao nhất của chúng tôi hướng tới đó là làm đảm bảo cho công dân là không phải đi lại nhiều lần.
Không mất lại cái thời gian công sức của công dân đi lại nhiều lần.
Trong thời gian qua thì thực hiện cái chỉ đạo chung của thành phố thì quận Nam Từ Liêm là triển khai quyết liệt, đồng bộ.
Trong cải cách hành chính cả 6 nội dung.
Đặc biệt là trong cái cải cách thủ tục hành chính cho công dân và tổ chức.
Quận Nam Từ Liêm đã đặc biệt là trong cái triển khai cái rút ngắn thủ tục hành chính.
Liên tục là các cái đợt mà thi đua, có cái đợt thi đua để thực hiện rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục cho tổ chức công dân.
Đặc biệt là trong thời gian gần đây thì quận Nam Từ Liêm đang xây dựng cái chính quyền thân thiện.
Để người dân lên cơ quan nhà nước.
Giải quyết thủ tục hành chính thì được hướng dẫn tận tình, chu đáo, có người hướng dẫn về hồ sơ.
Và trong cái giải quyết thì đang thực hiện cái trực tuyến mức độ 3 đến độ 4 để làm sao mà nhận hồ sơ và trả hồ sơ tại nhà công dân.
Còn tại phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, ngày đầu tiên triển khai dịch vụ công trực tuyến này.
Mặc dù chưa quen với mô hình mới, nhưng nhiều người dân đã quan tâm và thực hiện đăng ký trực tuyến.
Nhân viên tư pháp và công nghệ thông tin được huy.

Có thể là cán bộ cũng sẽ phải hơi vất vả trong những ngày đầu để hướng dẫn cho công dân.
Tuy nhiên thì cái chủ trương của thành phố cũng như là chủ trương của quận trong việc tổ chức cái này.
Thì người dân dần dần sẽ nắm bắt được để thực hiện được.
Để thực hiện được thì chúng tôi có thể những ngày đầu chúng tôi sẽ phải hơi vất vả một chút.
Nhưng nó sẽ về sau này thì chính cán bộ sẽ nhàn đi.
Và người lợi nhất đấy chính là công dân.
Đăng ký trực tuyến các thủ tục hành chính là một việc làm mới đối với nhiều người dân.
Vì vậy, ngay từ đầu, quận Thanh Xuân đã quán triệt, phổ biến chủ trương của thành phố.
Trong việc ứng dụng công nghệ thông tin, triển khai dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, lĩnh vực tư pháp.
Đến cán bộ, công chức để thực hiện nghiêm túc, phục vụ tốt nhất cho người dân.
Đồng thời, tổ chức tuyên truyền, niêm yết kế hoạch và văn bản hướng dẫn tại nhà văn hóa.
Và
Bốn khu dân cư trên địa bàn quận để công dân, tổ chức biết về cách thức sử dụng.
Dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và lợi ích đạt được khi sử dụng.